Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết đêm nay và ngày mai, ngày 11 tháng 4. Sau đây sẽ là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Dự báo thời tiết tại miền Bắc trong những ngày tới. Hơn 50 người tham
Khống chế đám cháy rừng ở Lâm Đồng. Chiêm ngưỡng hình ảnh nhật thực chụp từ ngoài trái đất. Thưa quý vị, hôm nay không khí lạnh dần suy yếu, miền Bắc và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa vào sáng và đêm, trời mát.
Nam Bộ duy trì nắng nóng diện rộng, đề phòng triều cường vào sáng sớm và chiều muộn.
Cụ thể, không khí lạnh dần suy yếu, thay thế bằng gió đông nam thổi hơi ấm vào đất liền.
Khiến miền Bắc mưa phùn sương mù, mưa tập trung vào đêm và sáng sớm, nhiệt độ tăng nhẹ, ngưỡng cao nhất khoảng 26 hai 28 độ C.
Sương mù làm giảm tầm nhìn, có khả năng gây nguy hiểm đến giao thông, đặc biệt trên các đường quốc lộ và các khu vực sân bay.
Và lưu lại khói bụi, các chất độc hại trong không khí.
Trạng thái thời tiết trên khả năng kéo dài đến hết ngày 11 tháng 4, sau đó miền Bắc tăng nhiệt nhanh, oi nóng trở lại.
Thời tiết cũng khô ráo hơn, nhiệt độ phổ biến từ 29 đến 33 độ.
Riêng các khu vực Tây Bắc có thể xuất hiện đợt nắng nóng tiếp theo.
Tại Nam Bộ, ngoài thời tiết nắng nóng kéo dài, cơ quan khí tượng cảnh báo hiện tượng triều cường xuất hiện vào sáng sớm và buổi chiều.
Làm tăng nguy cơ xâm nhập mặn trên các sông ở khu vực phía Đông Nam Bộ.
Tình trạng này kéo dài đến hết ngày 13 tháng 4.
Các chuyên gia lưu ý do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở các khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 21 đến 27 độ.
Thành phố Vinh trời có nắng, đôi lúc có mưa rào, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Thành phố Huế trời quang mây.
Nắng nhẹ, nhiệt độ từ 21 đến 34 độ.
Thành phố Đà Nẵng trời trong xanh, nhiều nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh có mây trời nắng, nhiệt độ từ 28 đến 38 độ.
Hôm qua tại tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra một vụ cháy rừng tại tiểu khu 484 thuộc địa bàn xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc.
Đến hơn 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng vẫn chưa thể khống chế được hoàn toàn vụ cháy.
Thông tin ban đầu, vụ cháy rừng nói trên bắt nguồn từ vườn chè của hai hộ dân bên cạnh.
Cụ thể vào khoảng 13 giờ chiều ngày 9 tháng 4, người dân phát hiện các đám cháy từ vườn chè của hai hộ dân khu vực tiếp giáp giữa xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm với thôn 11, xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc nên đã thông báo tới chính quyền địa phương, cơ quan chức năng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Ủy ban Nhân dân xã Đại Lào đã huy động nhiều lực lượng phối hợp với hạt kiểm lâm Bảo Lộc.
Ban chỉ huy quân sự thành phố Bảo Lộc đến hiện trường triển khai các biện pháp dập lửa, khống chế các đám cháy.
Tuy nhiên do thời tiết hanh khô gió lớn nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát lan rộng.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã lan rộng qua nhiều điểm tại quả đồi rộng lớn trong diện tích rừng tự nhiên nghèo kiệt thuộc tiểu khu 484, thôn 11 xã Đại Lào.
Ghi nhận đến hơn 18 giờ cùng ngày, hơn 50 người thuộc các lực lượng tiếp tục chia thành nhiều tốp, triển khai các biện pháp chữa cháy, khoanh vùng khống chế đám cháy.
Hiện lực lượng chức năng đã khoanh vùng được hai điểm không để cháy lan qua các khu vực khác, còn một điểm do địa hình hiểm trở và ngọn lửa đang tiếp tục bùng phát.
Trước đó, ngày 22 tháng 3, tại tiểu khu 848, thôn 11 xã Đại Lào cũng xảy ra vụ cháy rừng nghèo kiệt gây thiệt hại khoảng 2 hecta rừng, chủ yếu là cây bụi, le tép và cỏ lau.
Được biết, do ảnh hưởng của tình hình khô hạn, chỉ tính riêng tháng 3 năm 2024, trên địa bàn thành phố Bảo Lộc xảy ra ít nhất 7 vụ cháy rừng trồng, rừng tự nhiên nghèo kiệt và vườn cây của người dân địa phương.
Thưa quý vị, vào thời điểm diễn ra nhật thực toàn phần, mặt trăng sẽ che khuất mặt trời, chỉ để lại vành nhật hòa rực sáng.
Tuy nhiên, đó là góc nhìn từ phía trái đất, còn đối với các phi hành gia trên trạm vũ trụ quốc tế ở độ cao 418 km phía trên mặt đất.
Thứ mà họ nhìn thấy lại là một cảnh tượng vô cùng ngoạn mục, cái bóng khổng lồ của mặt trăng trên bề mặt địa cầu di chuyển dần dần qua Bắc Mỹ.
Hình ảnh nhật thực từ ISS không phải ngẫu nhiên. NASA đã điều chỉnh độ cao của nó trong quỹ đạo suốt nhiều tháng, tính toán sao cho trạm vũ trụ quan sát được nhật thực lần này và cả lần tiếp theo ở Bắc Mỹ sau 2 thập kỷ nữa.
Kết quả là hình ảnh lịch sử về cách bóng của mặt trăng di chuyển từ bang New York đến Newfoundland từ độ cao 418 km phía trên vùng đông nam Canada.
Mặc dù ISS đã đi qua Bắc Mỹ trong thời gian diễn ra nhật thực toàn phần, nhưng người ta chỉ thấy nó như một đốm sáng trắng di chuyển rất nhanh qua bầu trời bởi phản chiếu từ các tấm pin năng lượng mặt trời lắp đặt trên trạm.
Ngoài ra, các vệ tinh cũng quan sát thấy nhiệt độ bề mặt địa cầu giảm trong umbra của mặt trăng trên trái đất trong thời gian nhật thực do lượng ánh sáng mặt trời chiếu xuống mặt đất giảm đi.
Nhật thực toàn phần vừa rồi là dài nhất ở Bắc Mỹ trong hơn 200 năm qua, với thời gian lên tới 4 phút 26 giây.
Chỉ thua con số 4 phút 48 giây vào năm 1806.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Riêng khu Tây Bắc có mưa vài nơi, chiều tối và đêm có mưa rải rác và có dông.
Trung Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, riêng phía Bắc sáng có mưa rải rác, gió nhẹ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối.
Đêm có mưa rải rác và có dông vài nơi. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Riêng khu Tây Bắc có mưa vài nơi, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, riêng khu vực Tây Bắc từ 27 đến 30 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến.
23 độ, nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiều mây, có mưa vài nơi, riêng phía Bắc sáng có mưa rải rác, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ.
phía nam có nơi trên hai mươi chín độ
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến.
27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam đến đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông cấp 4, sóng cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng cao từ 1 đến 2 mét.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của.
Chúng tôi vào sáng ngày mai, ngày 11 tháng 4.
Xin mời quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.